Mời quý vị cùng theo dõi một số hoạt động quan trọng của lãnh đạo Bộ Công an trong tuần vừa qua trong phần tiếp theo của chương trình.
Tiếp xúc cử tri sau kỳ họp thứ hai Quốc hội khóa 15 tại tỉnh Hưng Yên, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an nhấn mạnh.
Thành công của kỳ họp tiếp tục khẳng định những bước tiến quan trọng trong việc xây dựng Quốc hội chủ động, trí tuệ, đoàn kết, đổi mới và trách nhiệm.
Ngày càng dân chủ, công khai, minh bạch, gắn bó mật thiết với cử tri, nhân dân, đồng thời là hiện thân của khối đại đoàn kết toàn dân tộc.
Tại kỳ họp này, Quốc hội đã xem xét các báo cáo về công tác tư pháp, phòng chống tội phạm và vi phạm pháp luật năm 2021.
Đánh giá Bộ Công an với vai trò là cơ quan chủ trì, tham mưu chính phủ đã chỉ đạo các bộ ngành địa phương tăng cường công tác nắm, dự báo tình hình.
Chủ động đề xuất và thực hiện các giải pháp khắc phục hậu quả do đại dịch covid mười chín.
Tỷ lệ điều tra khám phá các vụ án vượt chỉ tiêu Quốc hội giao, làm giảm nhiều tội phạm nghiêm trọng, làm rõ các vụ án gây bức xúc dư luận.
Chúc mừng các thầy cô giáo, những người làm công tác giáo dục trong lực lượng công an nhân dân nhân dịp khai giảng năm học mới và kỷ niệm Ngày Nhà giáo Việt Nam.
Lãnh đạo Bộ Công an đề nghị các học viện, trường Công an Nhân dân tiếp tục thực hiện hiệu quả các quan điểm, chủ trương, chỉ đạo về đổi mới căn bản toàn diện giáo dục đào tạo.
và xây dựng lực lượng công an nhân dân đến năm 2030.
Quy, tinh nhuệ, hiện đại. Trọng tâm là nghị quyết Đại hội Đảng 13, các nghị quyết chỉ thị của lãnh đạo Bộ Công an về thực hiện nhiệm vụ năm học 2021-2022 thích ứng với đại dịch COVID-19.
Hoàn thiện các chương trình, giáo trình, tài liệu bài giảng, phương pháp đào tạo theo hướng phát huy tinh thần tự giác của học viên, lấy người học làm trung tâm, học đi đôi với hành, gắn lý luận với thực tiễn.
Chủ trì cuộc họp giao ban với các đơn vị liên quan nhằm rà soát, đánh giá kết quả.
Công tác phòng chống dịch COVID-19 trong toàn lực lượng.
Thượng tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an, trưởng ban chỉ đạo của Bộ Công an về phòng chống dịch bệnh, nhấn mạnh.
Yêu cầu củng cố, nâng cao tiềm lực tài chính, hậu cần kỹ thuật cho lực lượng công an các cấp.
Nâng cao chất lượng công tác chăm sóc, thu dung, khám, điều trị cho cán bộ chiến sĩ và các đối tượng giam giữ.
Trong tình hình thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch COVID-19 trong công an nhân dân.
Tuần qua, Bộ Công an tổ chức lễ công bố quyết định thành lập lực lượng an ninh trên không.
Phát biểu tại buổi lễ, Trung tướng Lương Tam Quang, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an khẳng định.
Đây là dấu mốc quan trọng thể hiện sự phát triển, trưởng thành, lớn mạnh của lực lượng quản lý xuất nhập cảnh nói chung.
Cục Quản lý xuất nhập cảnh nói riêng, đồng thời đánh dấu sự ra đời lực lượng nòng cốt chính quy trong bảo vệ an ninh hàng không.
Tạo nền tảng đưa công tác bảo đảm an ninh hàng không sớm phát triển theo hướng cách mạng, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Chủ trì hội nghị trực tuyến sơ kết 7 tháng thực hiện cao điểm về tuyên truyền, kiểm tra an toàn về phòng cháy chữa cháy.
Đối với khu dân cư, hộ gia đình, nhà ở kết hợp sản xuất kinh doanh.
Thiếu tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an yêu cầu công an địa phương tiếp tục phát huy các cách làm hay.
Để bảo đảm an toàn phòng cháy chữa cháy, tập trung đợt cao điểm bảo vệ Tết Nguyên đán.
Từ nay đến trước ngày 18 tháng 1, công an địa phương phải hoàn thành mục tiêu 100% nhà ở kết hợp sản xuất kinh doanh.
Có nguy cơ cháy nổ cao phải hoàn thành ký cam kết, phát động các hộ gia đình phá chuồng cọp, mở lối thoát nạn thứ hai.
Thưa quý vị, Nghị quyết Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng xác định.
Phát triển kinh tế xã hội là trung tâm, xây dựng Đảng là then chốt, phát triển văn hóa là nền tảng tinh thần, đảm bảo quốc phòng an ninh là trọng yếu thường xuyên.
Có thể thấy rằng song song với công tác xây dựng Đảng, phát triển kinh tế, củng cố quốc phòng an ninh.
Thì thực hiện hiệu quả định hướng phát triển văn hóa của Đảng thực sự trở thành sức mạnh nội sinh, động lực phát triển đất nước và bảo vệ Tổ quốc Việt Nam xã hội.
Và thời gian qua, Bộ Công an luôn giữ vai trò tiên phong trong công tác xây dựng Đảng, công tác bảo vệ nền tảng tư tưởng của Đảng.
Đi đôi với nhiệm vụ phát triển, gìn giữ văn hóa, làm nền tảng tinh thần cho xã hội.
Và để công tác này trở thành một phong trào sâu rộng, hiệu quả và có tính lan tỏa.
Lực lượng công an luôn chủ động đổi mới sáng tạo bằng những cách làm hay trong tuyên truyền.
Nâng cao nhận thức về chủ nghĩa Mark Lenin, tư tưởng Hồ Chí Minh đến việc sắp xếp lại bộ máy.
Tạo sự thống nhất từ cấp bộ đến cấp cơ sở.
Năm 2020, Thượng úy Mùi Văn Vinh được giao đảm nhận chức danh trưởng công an xã Lóng Sập.
Theo đề án đưa công an chính quy về xã của Bộ Công an.
Dù Lóng Sập là một trong những xã biên giới trọng điểm phức tạp về ma túy của huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La.
Nhưng chỉ sau thời gian ngắn, bằng kiến thức được đào tạo chính quy và những cách làm sáng tạo.
Thượng úy Mùi Văn Vinh và lực lượng công an chính quy nơi đây đã.
Chuyển hóa dần địa bàn, vừa đảm bảo ổn định an ninh trật tự, vừa giúp nhân dân phát triển kinh tế xã hội.
Sự nỗ lực của các anh đã tạo dựng được hình ảnh đẹp về người chiến sĩ Công an Nhân dân.
Với chính quyền và đồng bào các dân tộc nơi đây.
Ở địa bàn xã Lóng Sập thì là một địa bàn rất là rộng, trình độ dân trí thì cơ bản là còn thấp.
Chúng tôi cũng tham mưu cho lãnh đạo các huyện và các ban ngành đoàn thể, cấp ủy chính quyền địa phương của xã.
Là áp dụng rất nhiều biện pháp tuyên truyền phù hợp với địa bàn và phù hợp với đồng bào dân tộc của xã Lóng Sập.
Đây là một trong những cái đề án phải nói là rất trúng và rất đúng của Bộ Công an cũng như là của Trung ương.
Từ ngày bố trí lực lượng công an chính quy về đảm nhiệm công tác ở các cái xã.
Tôi thấy là tất cả về mọi mặt, về lĩnh vực mà đặc biệt là lĩnh vực an ninh trật tự.
Phải nói là có những cái chuyển biến rất là tích cực.
Với việc đưa công an chính quy về và tham gia vào cấp ủy.
Đảng cơ sở ở 100% các xã trong cả nước.
Bộ Công an đã xây dựng được một đội ngũ thống nhất về nền tảng tư tưởng.
Có phẩm chất chính trị vững và có tính chiến đấu cao.
Điều này tạo điều kiện thực hiện có hiệu quả cùng lúc nhiều nhiệm vụ.
Ngày 22 tháng 10 năm 2018, Bộ Chính trị khóa 12 đã ban hành nghị quyết số 35.
Về tăng cường bảo vệ nền tảng tư tưởng của Đảng.
Đấu tranh phản bác các quan điểm sai trái, thù địch trong tình hình mới.
Đây là nghị quyết then chốt.
Là kim chỉ nam để từ đó lực lượng công an nhân dân phát huy vai trò của mình.
Trong việc bảo vệ nền tảng tư tưởng của Đảng.
Đấu tranh phản bác các quan điểm sai trái thù địch.
Ban chỉ đạo 35 ra đời ở các cấp trong Bộ Công an.
Đã cho thấy sự nhất quán, đồng bộ.
Giúp phát huy sức mạnh toàn hệ thống từ cấp bộ đến cấp cơ sở.
Đảng ủy Công an Trung ương rồi lực lượng công an Trung ương cũng đã làm rất tốt vấn đề này.
Đấu tranh phản bác những quan điểm sai trái thù địch.
Rồi đấu tranh ngay trong nội bộ.
Để chúng ta làm thế nào tạo thành một cái tổ chức đảng nó là thống nhất trên dưới đồng lòng.
Thống nhất về nhận thức, thống nhất về hành động.
Và kiên quyết tập trung vào cái việc chống đấu tranh.
Chống lại những cái biểu hiện chống phá của các thế lực thù địch.
Ở cấp bộ, Ban chỉ đạo 35 Bộ Công an đã phối hợp hiệu quả với các bộ ngành.
Các cơ quan báo chí trong định hướng thông tin tuyên truyền.
Đặc biệt là các sự kiện quan trọng, phức tạp, nhạy cảm.
Góp phần đẩy lùi nhiều thông tin tiêu.
Cực, bảo vệ nền tảng tư tưởng của Đảng.
Đấu tranh phản bác các quan điểm sai trái.
Báo chí Công an Nhân dân ngoài chú trọng đấu tranh phản bác.
Còn luôn đảm bảo nguồn thông tin chính thống được lan tỏa một cách nhanh chóng, kịp thời.
Với sự đổi mới liên tục để nâng cao hiệu quả công tác tuyên truyền.
Lĩnh vực văn học nghệ thuật trong Công an Nhân dân.
Cũng được chú trọng để tạo sự gần gũi, lan tỏa các giá trị tích cực trong xã hội.
Góp phần đẩy lùi âm mưu xuyên tạc của các thế lực thù địch.
Đội ngũ sáng tác của chúng tôi xác định nhiệm vụ rất rõ ràng.
Bằng những cái ngòi bút của mình, quan điểm của mình, làm việc của mình.
Cũng sẵn sàng cũng để chia sẻ, cũng sẵn sàng để đáp trả.
Làm sao mà cho nhân dân, quần chúng nhân dân hiểu được chúng tôi.
Chứ không phải là như một số các cái quan điểm đưa lên trên đó là không công bằng cho lực lượng công an nhân dân.
Ở cấp cơ sở, việc tuyên truyền, hướng dẫn cho nhân dân nhận diện được các âm mưu chống phá.
Phân biệt được thông tin giả, biết cách tiếp cận các nguồn thông tin chính thống.
Thì một lần nữa vai trò của công an chính quy lại phát huy được tác dụng.
Có cái lực lượng công an chính quy về, một mặt thì nó bảo đảm an ninh trật tự, an toàn xã hội.
Mặt khác là những cái cơ quan, những người góp phần tiếng nói để giải thích, để làm rõ.
Cái bản chất của vấn đề, cái sự thực của vấn đề để cho người dân hiểu.
Để cho cán bộ đảng viên người ta hiểu về vấn đề này.
Cũng góp phần đấu tranh phản bác các quan điểm sai trái thù địch của các thế lực thù địch.
Và như vậy cũng là góp phần thực hiện tốt cái nghị quyết 35 của Bộ Chính trị vừa qua.
Thống nhất về tư tưởng, thống nhất về nhận thức và thống nhất về hành động.
Từ cấp trung ương đến cấp cơ sở.
Đang là cách vận hành của lực lượng công an nhân dân.
Trong nhiệm vụ bảo vệ vững chắc nền tảng tư tưởng của Đảng.
Góp phần thực hiện thắng lợi nghị quyết Đại hội 13.
Trong vấn đề xây dựng Đảng và phát triển kinh tế, văn hóa xã hội của đất nước.